Tính con bé nhút nhát, hay hốt, ngôn từ địa phương chỉ để cảm giác sợ hãi.
Thi thoảng tôi rủ nó sang chơi với cháu tôi, cho nó cái bánh cái kẹo, nó chỉ nói lý nhí, cháu xin.
Đặc biệt nó rất sợ mẹ và chú ở cùng, sợ một phép.
Bà nói, còn bé A tính nhút nhát hay sợ lắm, nói chuyện với mọi người đều rất nhỏ nhẹ.
Mỗi lần tôi gọi sang chơi cho bánh kẹo, con bé đều nói nhỏ nhẹ cho con xin.
Con bé sợ cả mẹ và chú kia một phép.
Về người đàn ông ở cùng với mẹ con cháu bé, bà Sành nói.
Hình như anh ta cũng không được bình thường. Tôi cảm giác anh ấy phát âm hơi khó.
Theo thông tin của tôi thì người này chưa có vợ.
Hàng xóm nơi bé gái và mẹ ở trọ cũng cho biết họ không hề nhận thấy dấu hiệu bất thường trong gia đình đó.
Chị L, mẹ của cháu bé đang có bầu chừng 6-7 tháng.
Sáng ba người chở nhau đi làm, tối về đóng cửa phòng.
Mặc dù cuộc sống vợ chồng hay cãi vã, nhưng tôi chưa từng thấy chúng nó đánh con bé bao giờ.
Con bé chỉ gọi người đàn ông kia là chú, chứ không phải là bố, bà Sành nói.
Trước việc bé gái trọ tại nhà mình nghi bị đinh bắn vào đầu khiến bà hết sức bất ngờ.
Chiều ngày hôm qua, khi đi chợ nhiều người nói bà mới biết.
Nữ chủ nhà cho biết thêm, L cùng với người tình đều đang làm nghề mộc.
Chủ nhà chia sẻ, bé A không tự dưng sang nhà tôi chơi, nhưng tôi thích cho nó qua chơi để cho kẹo bánh.
Chị Hát sống đối diện khu nhà trọ cho biết, qua đọc báo chị có biết sự việc trên.
Còn việc bé A trọ ở trước nhà mình chị không hề hay biết.
Việc này tôi không biết thế nào.
Chuyển về đây sống được khoảng 20 ngày.
Trong thời gian về đây ở, tôi có thấy bé gái đi cùng với bố mẹ trên chiếc xe Honda.
Bé gái này rất ngoan, hiền.
Còn việc gia đình cháu bé sinh sống như thế nào tôi không nắm rõ.
Tôi cũng không nghe thấy tiếng quấy khóc từ khu trọ bao giờ.
Chị Hát kể.
Theo lời của chị này, khi hay tin sự việc xảy ra ngay gần nhà mình, chị vô cùng bất ngờ.
Một người đàn ông cùng xóm Phú Đa 1 thông tin.
Vào buổi chiều 17 con bé mệt.
Mẹ nó gửi ở nhà hàng xóm có nhóm giữ trẻ.
Khi người giữ trẻ thấy cháu không ăn, bị lịm đi nên gọi gia đình đến đón.
Tôi thấy chồng chị ấy bế nó về, chân tay nó thõng thượt, thương quá.
Nhưng cũng không ngờ nó lại bị 9 chiếc đinh vào đầu như báo chí cho biết, ông kể.
Liên quan đến sự việc, ông Nguyễn Tuấn Trinh, Chủ tịch xã Cần Kiệm thông tin với phóng viên.
Chị L và cháu bé có đăng ký tạm trú tại địa phương.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra vụ việc.
Trước đó vào chiều 17 tháng 1, bé Đỗ N.A. được mẹ đưa vào Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Sau khi sơ cứu ban đầu, bệnh viện chuyển bé tới bệnh viện Sanh Pôn để điều trị.
Tại đây, qua chụp cắt lớp, các bác sĩ phát hiện tại vùng đầu của bé có 9 vật nghi là bị đinh bắn vào.
Đến tối 18 tháng 1, bệnh viện xác nhận thông tin bé NA hiện đang nguy kịch, được các bác sĩ tích cực cứu chữa.
Mới đây, ngay trên Facebook cá nhân của mình, luật sư Nguyễn Anh Thơm, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Đã có những chia sẻ đầu tiên liên quan đến vụ việc này.
Cụ thể trên trang Facebook cá nhân, luật sư Nguyễn Anh Thơm cho hay.
Xử lý như thế nào vụ bé gái có nhiều đinh găm vào đầu nghi bị tác động vật lý?
Trong bài viết có đoạn dẫn lại nội dung chính như sau.
Tối 18 tháng 1, bác sĩ Vương Trung Kiên, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất cho biết.
Bệnh nhân được mẹ đưa đến, kết quả chụp X quang phát hiện.
Sọ bé có nhiều vật thể giống đinh găm vào bên trong.
Tổng cộng có 9 chiếc đinh, đầu bé sưng tấy, bác sĩ Kiên nói.
Theo bác sĩ, người mẹ cho biết thấy con bất tỉnh nên đưa vào viện.
Nghi bé có dấu hiệu bị sử dụng đòn roi, bệnh viện đã báo công an.
Đồng thời chuyển bệnh nhi đến Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cấp cứu.
Bác sĩ Trần Liên Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Sanh Pôn cho biết.
Bé đang được điều trị tích cực tại khoa nhi, tiên lượng rất nặng.
Não thấy có khoảng 9 vật nghi là đinh bắn.
Như vậy có thể thấy cháu bé bị đinh găm vào đầu là do tác động trực tiếp.
Của loại hung khí nguy hiểm gây nên.
Đây là sự việc đặc biệt nghiêm trọng, có dấu hiệu cháu bé bị sử dụng đòn roi.
Nên ngay sau khi nhận được tin báo từ bệnh viện, cơ quan cảnh sát điều tra đã nhanh chóng vào cuộc.
Phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức điều tra làm rõ nguyên nhân.
Cháu bị chấn thương sọ não và cơ chế hình thành các vết thương.
Để làm căn cứ xử lý theo quy định của pháp luật.
Để có căn cứ xác định cháu bé bị đánh cần đợi kết quả điều tra.
Xác minh sự việc của cơ quan cảnh sát điều tra.
Trong trường hợp nếu xác định cháu bé bị chấn thương sọ não là do bị đánh.
Thì đối tượng gây nên sẽ phải chịu trách nhiệm về tội giết người.
Tội danh và hình phạt được quy định tại điểm b n khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự.
Ngoài ra cũng cần xem xét đến trong thời gian trước ngày bị chấn thương sọ não nặng.
Cháu bé còn có bị đánh hay không?
Nếu có căn cứ xác định cháu bị đánh thì tùy theo mối quan hệ với cháu bé.
Đối tượng sẽ phải chịu trách nhiệm về tội hành hạ người khác.
Hoặc tội ngược đãi hoặc hành hạ ông bà, cha mẹ, vợ chồng, con cháu.
Hoặc người có công nuôi dưỡng mình theo quy định tại Điều 140, 185 Bộ Luật Hình sự.
Điều 123 tội giết người.
Người nào giết người thuộc một trong các trường hợp sau đây.
Thì bị phạt tù từ 12 đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình. 2.
Phạm tội không thuộc các trường hợp quy định tại khoản 1 điều này.
Thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Người chuẩn bị phạm tội này.
Thì bị phạt tù từ 1 đến 5.
Người phạm tội còn có thể bị cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định.
Từ 1 năm đến 5 năm, phạt quản chế hoặc cấm cư trú từ 1 năm đến 5 năm.
Bên dưới bài viết của luật sư Thơm có rất nhiều bình luận được cư dân mạng chia sẻ.
Trời ơi là trời, tôi đang sống ở thế giới mà quỷ hay gì vậy mọi người ơi?
Sao toàn những chuyện kinh hoàng xảy ra với các thiên thần của chúng ta như thế này?
Một lãnh đạo công an Thạch Thất cho biết đang khẩn trương điều tra vụ bé gái hôn mê.
Nguy cơ tử vong cao.
Nghi ngờ bị dạy dỗ bằng đòn roi.
Hiện nạn nhân đang trong giai đoạn nguy kịch, hy vọng phép màu sẽ đến với em.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra và người gây ra tội ác này nhất định sẽ phải trả giá.
Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.